Sau 4 ngày xét xử và nghị án vào chiều nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tuyên án cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo khác trong vụ án nâng khống giá cây xanh gây thiệt hại nhà nước hơn 34 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 2 đến 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bốn bị cáo khác bị đề nghị từ 24 tháng đến 9 năm tù giam về các tội buôn lậu, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
In phát hành mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Tấn Vũ đang trú tại phường Cẩm Nghĩa, thành phố Cam Ranh để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Tấn Vũ, công an thành phố Cam Ranh đã phát hiện và thu giữ nhiều gói nhỏ chứa ma túy đá.
Vũ khai nhận mua ma túy ở tp hcm bán lại cho người sử dụng để kiếm lời.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ ba đối tượng mua ma túy đá của Nguyễn Tấn Vũ để sử dụng.
Vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày hôm qua, một chiếc ô tô chở theo 9 người đi từ quốc lộ 5 rẽ vào đường ngang dẫn tới khu dân sinh.
Quán Ngà, xã Tân Tiến, huyện An Dương, Hải Phòng đã bị tàu hỏa chạy tuyến Hà Nội Hải Phòng đâm trực diện khiến hai người bị thương nặng.
Vụ tai nạn đã khiến ô tô hư hỏng nặng, lật ngang cách đường sắt vài mét.
Người dân cùng lực lượng chức năng đã đưa 4 người lớn và 5 trẻ em đến bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do lái xe ô tô thiếu quan sát khi băng qua đường sắt.
Trong phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày phải. Còn về tội gây rối trật tự công cộng, Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thành Tú, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Lê Văn Bảy, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện